Gặp mặt có đồng chí Trung tướng Trần Bá Thiều, Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân. Qua 20 năm thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội theo cơ chế mới, công tác bảo hiểm xã hội Công an Nhân dân đã đi vào nề nếp, giải quyết chính xác, đầy đủ, kịp thời các chế độ đối với hàng trăm nghìn lượt cán bộ chiến sĩ và người lao động Công an Nhân dân, góp phần.

Vì vậy, việc tăng cường sự phối hợp chặt chẽ giữa Bảo hiểm xã hội Việt Nam, các bộ, ban ngành, Công an Nhân dân các đơn vị địa phương và Bảo hiểm xã hội Công an Nhân dân là cơ sở để công tác bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế Công an Nhân dân tiếp tục có những bước phát triển mới, đáp ứng tốt yêu cầu đảm bảo quyền lợi của cán bộ chiến sĩ và người lao động trong Công an Nhân dân. Tiếp theo là.

Nhau ôn lại truyền thống 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của đơn vị mình.
Các lực lượng đã tích cực chủ động, đổi mới cho công tác.
Cùng nhau khắc phục những khó khăn, vươn lên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ, đã có 87 tập thể và cá nhân được Bộ Công an, Tổng cục Cảnh sát.
Ủy ban nhân dân tỉnh và Giám đốc Công an tỉnh khen thưởng.
Về thành tích xuất sắc trong công tác tham mưu và đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Mươi năm qua, dưới sự chỉ đạo của Đảng, sự giúp đỡ nhiệt tình của các ban ngành.
Đoàn thể và nhân dân, các thế hệ làm công tác tham mưu của lực lượng công an Đắk Lắk.
Đã có những đóng góp rất quan trọng trên mặt trận bảo vệ an ninh trật tự.
Cũng như xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Các lực lượng đã điều tra làm rõ trên 34.000 vụ án hình sự.
Bắt xử lý hơn 35.000 đối tượng các loại, chủ động tham mưu xây dựng kế hoạch.
Bảo vệ an toàn các lễ hội, các đoàn khách nước ngoài, lãnh đạo trung ương đến thăm.
Làm việc tại địa phương và các kế hoạch diễn tập phương án phòng chống gây rối, biểu tình, bạo loạn.
Tại buổi lễ, sau khi đánh giá, ghi nhận, biểu dương những đóng góp của các thế hệ cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng tham mưu công an Đắk Lắk qua các thời kỳ.
Lãnh đạo Công an tỉnh đã trao tặng bằng khen của Bộ Công an.
Và giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh cho các tập thể, cá nhân, cán bộ chiến sĩ.
Có nhiều thành tích xuất sắc trong công tác tham mưu, phục vụ chiến đấu trong thời gian qua.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, qua 70 năm xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã thể hiện rõ vai trò to lớn của mình.
Trong thực hiện nhiệm vụ chung của lực lượng công an nhân dân.
Cũng như yêu cầu của đất nước trong tình hình mới.
Vâng, đặc biệt những kết quả của công tác cải cách thủ tục hành chính.
Đã phục vụ tốt hơn cho quyền lợi của người dân.
Đồng thời góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Hôm nay, bà Lục đến trụ sở công an tỉnh Phú Thọ để cấp đổi chứng minh thư nhân dân.
Trước đây, để làm xong hồ sơ cấp chứng minh thư, bà Lục phải mất tới 2 ngày.
Nhưng giờ chỉ cần đợi 15 phút là bà đã hoàn tất mọi giấy tờ.
Thủ tục cấp đổi nhanh gọn, lại được cán bộ chiến sĩ nhiệt tình hướng dẫn.
Khiến bà cảm thấy thật hài lòng.
Sông Hồi xưa 203.
Tư bạn đi dậu. Thế đi rồi là hồi đấy nó còn rích rắc nhiều.
Bây giờ các anh chị làm như thế này là rất là mau chóng.
Giúp đỡ chúng tôi đi lại đỡ vất vả.
Khác với 3 năm trước, Thượng úy Nguyễn Thị Ngư, Công an thành phố Hải Phòng.
Đã nhàn hơn rất nhiều mỗi khi làm thủ tục cấp đổi chứng minh thư cho người dân.
Chỉ với vài thao tác trên máy tính là đồng chí Ngư đã có tất cả các thông tin cơ bản.
Về công dân để làm thủ tục nhanh nhất.
Hiệu quả nhất.
Thực tế, từ khi thành phố Hải Phòng xây dựng thành công hệ thống dữ liệu dân cư.
Đã tạo rất nhiều thuận lợi cho công việc của cán bộ chiến sĩ.
Chúng tôi là tiếp dân cả ngày thứ bảy.
Sẵn sàng làm thêm ngoài giờ.
Chúng tôi đã phối kết hợp với lại bưu điện Công an thành phố Hải Phòng.
Là chuyển phát đến tận nhà cho công dân.
Tôi thì công tác trên Hà Nội, hôm nay tôi tranh thủ về.
Thấy ở cơ quan cấp giấy chứng minh thư đây là làm rất là nhanh gọn, rất thuận lợi.
Cho nên là tôi rất là.
Mừng về cái cơ chế cải cách hành chính của ta có nhiều thay đổi.
Mươi năm qua, công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã có những đóng góp quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phục vụ có hiệu quả việc thực hiện chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Đặc biệt, đề án tổng thể đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Các giấy tờ công dân và các cơ sở dữ liệu có liên quan đến công dân.
Đã tạo bước đột phá về quản lý dữ liệu công dân.
Trở thành một cơ sở dữ liệu có thể dùng chung cho tất cả các ban ngành.
Đây chính là căn cứ để xây dựng và ban hành luật căn cước công dân.
Các công dân đến giao dịch với cả các cơ quan tổ chức.
Không chỉ trong lực lượng công an mà tất cả các ngành.
Sẽ dùng các cái cơ sở dữ liệu, các cái dữ liệu này.
Công dân sẽ không phải xuất trình các cái giấy tờ liên quan, không phải phô tô các giấy tờ.
Và các cơ quan nhà nước là căn cứ vào cái số định danh.

Mà lực lượng cảnh sát quản lý.
Hành chính về trật tự xã hội cấp cho công dân.
Để mà khai thác các dữ liệu này.
Để thực hiện các giao dịch trên cơ sở các dữ liệu này.
Không bắt công dân phải kê khai.
Như vậy là sẽ giảm được rất nhiều các thủ tục hành chính.
Bớt được các giấy tờ và giảm được cái chi phí hành chính.
Trước yêu cầu phát triển của đất nước.
Những thay đổi thích ứng nhanh và kịp thời.
Trong mọi mặt công tác của lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội đã tạo điều kiện quan trọng.
Để xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngày càng tinh nhuệ, chính quy, hiện đại.
Phục vụ đắc lực cho công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chương trình xin được tiếp tục.
Với những tin tức về an ninh trật tự.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
vào đêm ngày mười một tháng bốn
Tại khu vực kiểm tra hành lý của khách xuất cảnh.
Lực lượng hải quan và an ninh hàng không Tân Sơn Nhất.
Đã phát hiện nghi vấn bên trong hành lý ký gửi.
Của năm hành khách xuất cảnh quốc tịch Việt Nam.
Bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đài Loan.
Kiểm tra thực tế, cơ quan chức năng đã phát hiện.
Tổng cộng 18 con chim sống các loại.
Gồm chích chòe than, chích chòe lửa, họa mi Đài Loan.
Được hành khách cất giấu trong vali.
Và cột vào chân với ống quần dài phủ bên ngoài.
Theo kết luận của Viện Sinh học nhiệt đới.
Thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Có đến 11 con chim sống.
Gồm chích chòe lửa và họa mi Đài Loan.
Thuộc danh mục các loài động vật hoang dã cấm xuất khẩu.
Và danh mục nhóm 2 động vật rừng hạn chế khai thác.
Sử dụng vì mục đích thương mại.
Vụ việc đang được Chi cục Hải quan.
Cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phối hợp với cơ quan chức năng tiến hành điều tra.
Xử lý theo quy định.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa cho biết đã bắt giữ được đối tượng.
Truy nã Đinh Văn Hữu, sinh năm 1994.
chú tại xã Tri Phương, huyện Tràng Định.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 18 tháng 9 năm 2015.
Công an huyện Tràng Định đã triệt phá chuyên án.
Bắt giữ ba đối tượng phạm tội về ma túy.
Sau khi điều tra mở rộng.
Đã làm rõ hành vi phạm tội của một số đối tượng.
Có liên quan, trong đó có Đinh Văn Hữu.
Sau khi phạm tội, đối tượng Hữu.
Đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Vào ngày 23 tháng 3 năm 2016 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định.
Truy nã đối với Đinh Văn Hữu.
Để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Đối tượng Hữu đã sang Trung Quốc làm thuê.
Sau đó về nước vào tỉnh Bình Dương.
Tuy nhiên, khi vừa đặt chân trở về địa phương.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bắt tạm giam Nguyễn Văn Cải.
Sinh năm 1971.
Ngụ ấp Ba Đình, xã Vĩnh Bình Bắc.
Huyện Vĩnh Thuận về hành vi hiếp dâm.
Khoảng 14 h ngày 28 tháng 3.
Thấy một em nhỏ 16 tuổi.
Chú cùng địa phương, là cháu vợ của Cải.
Đang ở nhà một mình, đối tượng đã nảy sinh.
Ý định đổi bại với em nhỏ.
Sự việc trên đã được trình báo đến cơ quan công an.
Và ngay sau đó, công an huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Đã tạm giam Nguyễn Văn Cải đi điều tra.
Về hành vi hiếp dâm.
Vâng, lại thêm một vụ án về trẻ em bị xâm hại.
Có thể thấy tình trạng trẻ em bị xâm hại.
Đang ngày một gia tăng.
Là vấn đề nhức nhối của xã hội.
Điều đáng lo ngại là mức độ.
Của các vụ xâm hại trẻ em đang ngày càng.
Trở nên nghiêm trọng.
Vâng, chắc chị Uyên vẫn còn nhớ.
Vụ việc mới đây nhất đó chính là 23 em học sinh.
Tại một trường tiểu học của tỉnh Lào Cai.
Bị bảo vệ xâm hại tình dục đúng không ạ?
Theo tôi nhớ đó là trường tiểu học La Bán Tẩn đúng không ạ?
Vâng ạ, vụ việc đã gây.
Rất nhiều bức xúc trong dư luận.
Và đặc biệt là các bậc phụ huynh.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, có thể thấy rằng.
Mặc dù pháp luật Việt Nam quy định các hình phạt.
Đối với hành vi xâm hại tình dục ở trẻ em.
Là khá nghiêm khắc. Tuy nhiên thì số vụ.
Đưa ra xét xử lại chỉ chiếm phần trăm rất nhỏ.
Vậy thì để hiểu thêm về vấn đề này.
Thì ngay sau đây mời quý vị cùng theo dõi.
Phóng sự của truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là đối tượng Đỗ Văn Nam, sinh năm một nghìn.
Trú tại xã La Pán Tẩn.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Lợi dụng làm công tác bảo vệ.
Của trường phổ thông dân tộc bán trú.
Tiểu học La Pán Tẩn.
Đỗ Văn Nam đã có hành vi sàm sỡ.
Dâm ô với một số cháu học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 5.
Có độ tuổi từ 6 đến 11 tuổi.
Hành vi này diễn ra trong thời gian dài.
Nhưng những người quản lý.
Cũng như chính quyền địa phương không hề hay biết. Bây giờ tôi cảm thấy là rất là ân hận với hành vi mình gây ra với các cháu. Tôi sẽ hứa sẽ khai báo tất cả những hành vi mình đã gây ra và sẽ cố gắng để chịu án trước pháp luật để nhanh chóng được hoàn.
Trên thực tế.
Các vụ án xâm hại tình dục trẻ em.
Xảy ra gần đây đang có xu hướng gia tăng và mức độ ngày càng nghiêm trọng. Điều đáng nói là cộng đồng, xã hội vẫn còn hạn chế trong nhận thức về vấn đề này. Chỉ khi sự việc xảy ra, được khai báo thì mới được đưa ra xử lý.
Đến thăm và tìm hiểu mô hình nuôi dê, nuôi gà và trồng rau màu của anh Lâm Hoàng Chanh, ấp Rồng Giữa A, xã Vĩnh Trạch Đông, chúng tôi càng trân trọng tinh thần siêng năng làm lụng cũng như kỹ thuật chăn nuôi trồng màu bài bản khoa học của anh.
Anh Tranh chia sẻ, trước đây gia đình anh vay được 25 triệu đồng từ chương trình cho vay vốn ưu đãi dành cho hộ Khmer, đồng thời được tham gia các lớp học nghề miễn phí về nuôi gà, nuôi dê và trồng rau màu.
Nhờ có vốn phát triển sản xuất và nắm vững kỹ thuật trồng trọt chăn nuôi nên những mô hình làm ăn của anh luôn đạt hiệu quả kinh tế.
Theo anh Tranh, sự quan tâm hỗ trợ của Đảng và Nhà nước, bên cạnh việc tạo điều kiện cho anh phát triển sản xuất, còn là động lực để gia đình nỗ lực vươn lên trong cuộc sống. Có động lực mình muốn phát triển lên, thí dụ như mình học có cái nghề rồi mình nuôi, mình cảm thấy mình nuôi có lợi nhuận gì đó, thì cái hướng cái nghề đó thì mình làm được, thì thấy mình tận dụng bờ cây, lá cây này cái nọ đó thì mình tận dụng mình nuôi dê. Còn ao đìa thì mình nuôi cá, còn ở trên thì mình tận dụng mình nuôi gà. Thí
Theo báo cáo của Ban Dân tộc tỉnh Bạc Liêu, thực hiện chính sách hỗ trợ đất ở, đất sản xuất cho hộ Khmer nghèo, từ năm 2009 đến năm 2015, tỉnh đã hỗ trợ đất ở, đất sản xuất cho hơn 700 hộ với kinh phí trên 7 tỷ đồng.
Về vốn ưu đãi phát triển sản xuất kinh doanh, hàng năm tỉnh hỗ trợ cho hàng ngàn hộ nghèo Khmer vay vốn.
Để phát triển sản xuất kinh doanh với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối với dự án cung cấp điện lưới quốc gia cho các hộ Khmer nghèo cũng được quan tâm thực hiện khá tốt.
Nhờ triển khai thực hiện khá tốt các chính sách dành cho đồng bào Khmer nên đời sống vật chất tinh thần của hộ Khmer ở Bạc Liêu gần đây được nâng lên rõ rệt.
Ban dân tộc chúng tôi cũng còn làm tốt cái công tác tham mưu đề xuất với Ủy ban nhân dân tỉnh trong việc xây dựng cái kế hoạch phân bổ các cái nguồn vốn và cái kinh phí.
Đồng thời chúng tôi còn hướng dẫn, đôn đốc, kiểm tra, rồi nắm tình hình việc tổ chức thực hiện ở cơ sở và tổ chức thăm hỏi, tặng quà, rồi giúp đỡ những cái hộ mà có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Có thể nói, những chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và sự quan tâm của các cấp các ngành đối với công tác chăm lo cho đồng bào Khmer nói chung.
Hộ Khmer nghèo nói riêng đã đáp ứng đúng tâm tư nguyện vọng của người dân.
Những sự quan tâm đó đã tạo cơ hội để họ có điều kiện lao động, phát triển sản xuất, tạo ra của cải vật chất, nâng cao thu nhập và ổn định cuộc sống.
Đồng thời, qua đây còn tạo được niềm tin, động lực để mọi người hăng say lao động sản xuất, góp phần đưa kinh tế vùng đồng bào Khmer trong tỉnh Bạc Liêu ngày càng phát triển.
Ngày hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố top 500 doanh nghiệp tăng trưởng và triển vọng xuất sắc nhất Việt Nam 2019.
Đây là lần thứ 6 liên tiếp Vietnam Reports phối hợp với Vietnamnet tổ chức giải thưởng.
Tín này. Tại lễ công bố, nhiều doanh nghiệp trong lĩnh vực bất động sản, dược phẩm, điện lạnh, điện tử đã phấn khởi khi nhận được những danh hiệu này.
Đây là vinh dự, đồng thời cũng là thách thức.
Đối với các doanh nghiệp, họ có thêm động lực, những cố gắng trong thời gian tới vươn lên hội nhập kinh tế quốc tế. Nhiều năm hoạt động, chúng tôi cũng đã thể hiện, đã chứng tỏ được cái sự tồn tại và phát triển.
Của mình. Và tuy nhiên, những năm gần đây thì sự hội nhập kinh tế quốc tế, sự hội nhập toàn cầu của Việt Nam rất là lớn.
Đấy là những cái mà chúng tôi cũng sẽ phải cần phải phấn đấu, cần phải vươn lên và phải cạnh tranh rất quyết liệt để mà tồn tại và phát triển.
Đứng từ góc độ nhìn nhận của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam, bên cạnh những gì họ đã làm được.
Thách thức lớn nhất chính là vấn đề liên quan đến xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường.
Và hơn nữa, thách thức.
Cũng chính là áp lực cạnh tranh của doanh nghiệp khi Việt Nam tham gia nhiều hiệp định tự do thế hệ mới và hội nhập khu vực.
Lần đầu tiên là doanh nghiệp mình được xếp vào Fast 500 thì là đây là một niềm vinh dự rất là tự hào.
Và đây cũng là cái động lực để mà công ty tiếp tục phấn đấu cho những năm tiếp sau.
Và chúng tôi hy vọng rằng trong thời gian tới thì công ty vẫn tiếp tục lọt vào cái Fast 500 và ở cái vị trí thứ hạng cao hơn.
Hầu hết các doanh nghiệp đều cho.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Vâng, ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chuyên mục điểm báo của chúng tôi.
Chưa bao giờ người tiêu dùng cảm thấy bất an với vấn đề an toàn thực phẩm như hiện tại.
Cùng với việc phát động tháng hành động vì an toàn thực phẩm.
Năm 2016, thành phố Hà Nội cũng quyết tâm xử lý mạnh tay các sai phạm trong lĩnh vực này.
Hà Nội là thị trường trung chuyển tiêu thụ thực phẩm lớn nhất nhì cả nước, cũng là địa bàn có số lượng cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm khổng lồ với trên 58.000 cơ sở.
Do đó, lực lượng chức năng sẽ ra quân xử phạt nặng các hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ theo quy định, đặc biệt là đối với những xe máy, xe điện không đăng ký.
Từ nay đến cuối tháng 6 năm 2016, phòng cảnh sát giao thông công an.
Tỉnh và công an 18 huyện thị xã thành phố đẩy mạnh tuyên truyền, tăng cường kiểm tra nhắc nhở, vận động người dân thực hiện việc đăng ký sử dụng xe máy điện.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2016 trở đi, các trường hợp sử dụng xe máy điện tham gia giao thông không đăng ký đều bị xử phạt nghiêm theo quy định của pháp luật.